Hôm nay, Công an tỉnh Quảng Nam cho biết đang đồng loạt kiểm tra 9 điểm kinh doanh của công ty cổ phần kinh doanh F88 trên địa bàn tỉnh này.
9 điểm kinh doanh của F88 ở Quảng Nam gồm thành phố Tam Kỳ 3 điểm, thị xã Điện Bàn 2 điểm, thành phố Hội An, huyện Duy Xuyên, huyện Núi Thành và huyện Thăng Bình, mỗi nơi một điểm.
Theo đó, lực lượng chức năng kiểm tra điểm kinh doanh của F88 trên đường Phan Châu Trinh, phường Hòa Hương, thành phố Tam Kỳ.
Thời gian qua, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cùng công an các đơn vị địa phương đã tổ chức kiểm tra nhiều điểm kinh doanh của F88 tại các tỉnh thành trên cả nước.